Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa hoàn tất kết luận điều tra và đề nghị truy tố nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng MHB Huỳnh Nam Dũng và 16 đồng phạm.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị truy tố nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng MHB Huỳnh Nam Dũng và 16 bị can về hành vi lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Phát triển Nhà Đồng bằng Sông Cửu Long, Ngân hàng MHB và Công ty Cổ phần Chứng khoán MHB, Công ty MHPS theo Điều 281 Bộ Luật Hình sự.
Theo đó, tháng 11 năm 2010, qua kiểm toán nội bộ của ngân hàng MHB, phát hiện công ty MHBS thua lỗ liên tiếp.
Ngoài ra, công ty MHBS còn mắc nhiều sai phạm trong hoạt động kinh doanh chứng khoán, khiến ngân hàng MHB bị thiệt hại số tiền gốc là 272 tỷ đồng.
Theo cơ quan điều tra, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng MHB đã lợi.
Chức vụ, quyền hạn được giao, làm trái quy định của pháp luật, gây thiệt hại tài sản nhà nước với số tiền hơn 290 tỷ đồng.